Vòng trung khảo hội thi văn nghệ cộng đồng người Việt Nam tại Liên bang Nga đã diễn ra sôi nổi tại Cung văn hóa Trường Đại học Tổng hợp Giao thông Đường sắt Moscow.
Đây là một trong những hoạt động của năm hữu nghị Việt Nga do Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga tổ chức.
Cuộc thi năm nay đã thu hút được đông đảo thí sinh từ khắp các vùng miền của nước Nga tới tham dự.
Trải qua vòng thi sơ khảo, ban giám khảo đã chọn ra được 35 tiết mục xuất sắc nhất tranh tài trong chương trình chung kết.
Các tiết mục mang nội dung ca ngợi quê hương đất nước, ca ngợi tình hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam và Liên bang Nga được chuẩn bị kỹ lưỡng, dàn dựng công phu và hoành tráng.
Sau gần 5 tiếng tranh tài giữa các thí sinh, ban giám khảo cuộc thi đã chọn lựa trao 2 giải đặc biệt, 6 giải nhất, 10 giải nhì, 9 giải ba cho các tiết mục dự thi.
Ngoài ra, một số thí sinh còn được trao các giải phụ như giải Ngôi sao hy vọng, giải của Hội Nhạc sĩ Việt Nam, giải biểu diễn nhạc cụ dân tộc xuất sắc nhất và giải nhịp cầu hữu nghị Nga Việt.